Và mở rộng về phía đông nam. Vì vậy, trong ngày mai, do chịu ảnh hưởng của rìa phía đông nam vùng áp thấp nóng phía tây.
Cùng với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng gió phơn nên cả Bắc Bộ và Trung Bộ.
Sẽ lại bước vào một đợt nắng nóng trên diện rộng và có khả năng sẽ kéo dài đến hết ngày 23 tháng 6.
Trong đợt nắng nóng này, nhiệt độ cao nhất ở khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Sẽ phổ biến trong khoảng ba mươi năm 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Ở Trung Bộ, nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng ba mươi 6 cho đến 39 độ.
Có nơi trên 39 độ. Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 11 giờ trưa cho đến 16 giờ chiều.
Trong đợt nắng nóng này, ban ngày nền nhiệt khá cao nhưng thời điểm chiều tối và tối.
Lại có thể xuất hiện mưa rào và rông rải rác trên cả hai khu vực là Bắc Bộ.
Cũng như là khu vực Trung Bộ.
Trong cơn rông, người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra sấm sét, tố, lốc, mưa đá.
Và gió giật mạnh.
Gió mùa Tây Nam ở phía Nam vẫn duy trì cường độ từ trung bình.
Cho đến mạnh.
Ngoài ra ở tầng không khí trên mực 5.000 m, hoàn lưu khối không khí biển.
Có quá trình lấn về phía tây, thiết lập vùng hội tụ gió Tây Nam.
Ngay trên khu vực Nam Bộ.
Vì vậy mà tình trạng mưa rông ở Nam Bộ vẫn xảy ra ở diện nhiều nơi.
Và xảy ra vào bất cứ lúc nào.
Do đó, nhiệt độ ở khu vực này vào ngày mai vẫn ít có sự thay đổi so với ngày hôm nay.
Phổ biến vẫn ở mức là 28 cho đến 31 độ, có nơi trên 31 độ.
Trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên.
không chịu toàn bộ nhiệt độ
Động của vùng hội tụ gió Tây Nam trên cao như ở Nam Bộ.
Nên thời gian xuất hiện mưa rông ở khu vực này.
Chủ yếu tập trung chính vào giai đoạn chiều tối và tối.
Ban ngày ở khu vực này trời vẫn có nắng sen kẽ.
Nên nhiệt độ ở Tây Nguyên cao nhất sẽ đạt mức là 28 cho đến 31 độ.
Trên biển, do chịu ảnh hưởng bởi hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu.
Từ áp thấp nhiệt đới, khu vực Đông Bắc Biển Đông đêm nay còn có mưa rông mạnh.
Gió cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 với những con sóng biển cao từ 2,50 m.
Đến 3,50 m và gây ra tình trạng biển động.
Khu vực biển phía Nam tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cần đề phòng tố, lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.